Tại Diễn đàn Quốc gia Phát triển Doanh nghiệp Công nghệ Việt Nam diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định công nghệ là nhân tố chính để tăng trưởng kinh tế.
Thoát bẫy thu nhập trung bình, đưa Việt Nam trở thành nước phát triển.
Nền kinh tế Việt Nam chỉ có thể hùng mạnh khi có những doanh nghiệp có năng lực cạnh tranh toàn cầu.
Để hướng tới mục tiêu đến năm 2045, Việt Nam sẽ trở thành nước công nghiệp thịnh vượng.
Hơn 5% dân số ở tầng lớp trung lưu.
Trong thời gian tới, Việt Nam cần làm chủ công nghệ, sáng chế công nghệ.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp về công nghệ của Việt Nam đang gặp nhiều khó khăn.
Hạn chế so với các doanh nghiệp công nghệ nước ngoài đầu tư vào Việt Nam. Công ty công nghệ thì luôn luôn phát triển nhanh trước nhưng các khung pháp lý vẫn đang đi theo sau. Các chính sách, điều kiện kinh doanh áp dụng cho các startup trong nước thì tương đối khắt khe và chúng ta đang.
Những đối tác nước ngoài đang không nghiêm túc thực hiện các cái dịch vụ đó.
Và họ cũng đang cung cấp những dịch vụ tương đồng ở trên chính đất nước của chúng ta.
Chính vì lý do đó, chúng tôi thấy nếu chúng ta không thay đổi.
Chúng ta khó có thể làm chủ được nền kinh tế công nghệ.
Và các công nghệ cốt lõi do chính con người Việt làm ra ngay trên đất nước của chúng ta.
Ghi nhận những ý kiến của các doanh nghiệp tại diễn đàn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Chính phủ và các cơ quan chức năng cần lắng nghe các ý kiến để có cơ chế.
Giúp cho doanh nghiệp công nghệ Việt Nam thành công hơn.
Thời gian tới, Việt Nam không chỉ hấp thụ công nghệ để làm chủ công nghệ và tích lũy năng lực.
Mà cần phải phát minh, sáng chế công nghệ.
Đó là con đường duy nhất và tất yếu dẫn đến một quốc gia hùng cường.
Chính cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư là cơ hội vàng cho những ý tưởng sáng tạo mới.
Thay đổi trật tự kinh doanh.
Với cuộc cách mạng số và cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Các nền kinh tế sẽ chuyển đổi từ mô hình tăng trưởng chủ yếu.
Dựa vào yếu tố đầu.
Vào truyền thống như lao động giá rẻ, đất đai tài nguyên, v v.
Sang mô hình tăng trưởng do công nghệ và đổi mới sáng tạo thúc đẩy.
Các quốc gia đang xác định những con đường tốt nhất.
Để khai thác cơ hội và giải pháp đối phó với thách thức đặt ra.
Cuộc cách mạng số và cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Cũng sẽ mang lại đầy đủ những cơ hội và thách thức cho Việt Nam.
Chúng ta, Việt Nam trước hết cần nhận thức đầy đủ về những thách thức to lớn.
Phải đối mặt, nhiều ngành công nghiệp sử dụng nhiều lao động sẽ mất lợi thế cạnh tranh.
Thủ tướng tin tưởng rằng với không ít lợi thế về phát triển công nghệ thông tin.
Và lợi thế nguồn lực dân số vàng, Việt Nam dù đi sau vẫn có thể thành công.
Nếu nắm được cơ hội, có chiến lược đúng đắn.
Thủ tướng cũng cho rằng chúng ta cần phải vượt qua rào cản.
Thách thức với bản lĩnh và trí tuệ Việt Nam.
Để Made in Việt Nam thành công thì đầu tiên.
Then chốt nhất phải là hoàn thiện nền kinh tế thị trường định hướng cho chủ nghĩa.
Trong đó, đặc biệt quan trọng đổi mới sáng tạo và khát vọng phát triển.
Của từng cấp, từng ngành và từng doanh nghiệp.
Mọi doanh nghiệp, mọi ngành, trong nhân dân, các cơ quan quản lý nhà nước.
Tất cả các địa phương đều ứng dụng.
Anh chỉ ứng dụng cái nếp cũ vào trong quản lý nhà nước của Quảng Trị.
Đất nước vừa là chậm, vừa năng suất thấp, vừa là không có thị trường cho các doanh nghiệp công nghệ.
Thủ tướng cũng đồng ý chủ trương tạo điều kiện cho các doanh nghiệp công nghệ phát triển.
Bằng việc thí điểm xây dựng các khu công nghệ, khu đổi mới sáng tạo có nội hàm là.
Nơi thử nghiệm những cơ chế vượt trội dành cho doanh nghiệp công nghệ.